Thưa quý vị, dự thảo các văn kiện trình Đại hội Đảng lần thứ 13.
Có nêu phương hướng nhiệm vụ và giải pháp phát triển kinh tế xã hội trong 5 năm tới.
Trong đó nhấn mạnh nội dung gắn kết chặt chẽ, hài hòa giữa phát triển kinh tế và văn hóa.
Xây dựng và phát triển văn hóa thành nền tảng tinh thần của dân tộc.
Đồng thời biến các nguồn lực văn hóa thành động lực phát triển kinh tế.
Có thể nói đây là điểm nhấn rất quan trọng trong tư tưởng của Đảng.
Về vấn đề văn hóa trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội Đảng lần thứ 13 đã công bố.
Xây dựng văn hóa trong kinh tế là nội dung được bổ sung tiếp thu từ quan điểm của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và quan điểm của Đảng trong những năm đổi mới vừa qua về mối quan hệ giữa phát triển kinh tế và văn hóa.
Một mặt, văn hóa trở thành động lực để phát triển kinh tế bền vững.
Mặt khác, việc xây dựng văn hóa trong kinh tế cũng giúp khắc phục được những khuyết tật của mặt trái nền kinh tế thị trường trong thời kỳ hội nhập.
Xây dựng văn hóa trong kinh tế thì cái mối quan hệ này là chúng ta phải xử lý nó một cách hài hòa trong giai đoạn hiện nay.
Tức là văn hóa sẽ là động lực, sẽ là mục tiêu để cho kinh tế phát triển.
Bởi cái chủ thể của nền kinh tế, chủ thể của nền văn hóa là con người.
Mà kinh tế muốn phát triển thì phải dựa trên một nguồn nhân lực.
Mà con người thì phải phát triển trên nền tảng của văn hóa.
Cho nên một trong những cái điểm nhấn trong cái dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thì Đảng ta có nhấn mạnh một quan điểm, tức là chúng ta phải khơi dậy cái khát vọng phát triển đất nước phồn vinh và hạnh phúc.
Và đất nước phát triển phồn vinh hạnh phúc thì phải có sự tham gia của con người.
Một trong các nội dung của xây dựng văn hóa trong kinh tế đó là xây dựng văn hóa doanh nghiệp, văn hóa doanh nhân.
Với ý thức tôn trọng pháp luật, giữ chữ tín, cạnh tranh lành mạnh.
Trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội Đảng 13 cũng đề cập tới vấn đề này như một nhiệm vụ trọng tâm.
Song trên thực tế vẫn còn nhiều vướng mắc hạn chế trong quá trình thực hiện.
Đòi hỏi những biện pháp căn bản và hiệu quả để xây dựng được văn hóa trong kinh tế.
Hướng tới sự phát triển bền vững của đất nước.
Chúng tôi cho rằng là trong dự thảo văn kiện Đại hội Đảng nên nhấn mạnh hơn nữa.
Và cụ thể hóa hơn nữa cái yêu cầu về xây dựng văn hóa doanh nghiệp.
Bởi vì trong bối cảnh phát triển kinh tế hiện nay thì doanh nghiệp là lực lượng xung kích.
Và xây dựng văn hóa doanh nghiệp chính là một trong những cái điều kiện để mà biến các nguồn lực văn hóa.
Trở thành một nền kinh tế và đặc biệt để xây dựng cái hình ảnh cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Hiện đại văn minh, có lòng tự tôn dân tộc và có cái truyền thống văn hóa dày.
Việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp ngày nay không chỉ trở thành một nhu cầu cấp thiết của mỗi doanh nghiệp.
Mà còn là yêu cầu của mỗi quốc gia, xây dựng và phát triển văn hóa thành nền tảng tinh thần của dân tộc.
Đồng thời đưa các nguồn lực văn hóa vào trong phát triển kinh tế.
Trên tinh thần đó, cần phải xây dựng, phát triển, hoàn thiện văn hóa quản lý, văn hóa kinh doanh, văn hóa trong ứng xử, văn hóa trong công chức.
Trong cái bối cảnh cạnh tranh kinh tế thị trường gay gắt cũng như là đại dịch Covid cho thấy đó.
Trong văn hóa doanh nghiệp cần phải rất coi trọng cái văn hóa ứng xử với người lao động.
Bao gồm là đảm bảo quyền lợi người lao động, đảm bảo sinh kế cho người lao động.
Cũng như là đảm bảo các điều kiện lao động để người lao động được hưởng thụ những cái điều kiện lao động tốt nhất.
Phát triển văn hóa là điều kiện để doanh nghiệp thành công.
Đồng thời cũng là điều kiện để quốc gia, cộng đồng doanh nghiệp thành công trong bối cảnh hội nhập.
Chỉ khi chúng ta xây dựng được nền văn hóa có giá trị vừa kế tục, vừa kết nối, vừa thăng hoa.
Lúc ấy, chúng ta mới thực sự trở thành một quốc gia phát triển một cách bền vững.